Vào lúc 1 giờ 30 phút ngày 1 tháng 2, nhận được thông tin tàu APL Vancouver quốc tịch Singapore bị cháy trên khu vực biển cách Mũi La, Vũng Rô khoảng 4 hải lý.
Lực lượng cảnh sát biển đã ngay lập tức điều tàu đến tham gia cứu nạn kịp thời.
Theo đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã điều tàu Cảnh sát biển 8005 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3 khẩn cấp xuất phát đi cứu nạn.
Sau 2 giờ hành trình, lúc 3 giờ 30 phút cùng ngày, tàu cảnh sát biển 8005 đã tiếp cận tàu bị nạn, tích cực phối hợp với tàu APL Vancouver để chữa cháy.
Được biết, trên tàu APL Vancouver có 24 thuyền viên, hiện sức khỏe vẫn được bảo đảm.